Ban đầu xác định hơn 2 năm qua, Nguyễn Quốc Đức Vượng đã sử dụng mạng xã hội để làm tán phát tài liệu tuyên truyền xuyên tạc nhằm bôi nhọ, nói xấu chế độ, xúc phạm Chủ tịch Hồ Chí Minh, chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trước đó vào ngày 10 tháng 6 năm 2018, Nguyễn Quốc Đức Vượng đã cùng một số đối tượng phản động khác tham gia biểu tình, gây rối trật tự công cộng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong vụ vi phạm này, Công an phường Tân Tạo, quận Bình Tân đã xử phạt vi phạm hành chính Vượng với số tiền 750.000 đồng.
Cùng với quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng cũng đã thực hiện lệnh khám xét chỗ ở của Nguyễn Quốc Đức Vượng, thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử Nguyễn Thành Lâm sinh năm 1988, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định và Võ Thành Đô sinh năm 1993, trú tại thành phố Quy Nhơn về hành vi cướp giật tài sản gây hậu quả nghiêm trọng.
Vào ngày 25 tháng 9 năm 2018, trên quốc lộ 1D, địa bàn thành phố Quy Nhơn, Võ Thành Đô và Nguyễn Thành Lâm điều khiển xe máy áp sát và cướp giật túi xách của bà Dương Thị Hoa Lựu, sinh năm 1969, trú tại thành phố Quy Nhơn, đang đi cùng chiều, khiến cho nạn nhân ngã xuống đường và chấn thương sọ não, sau đó tử vong tại bệnh viện.
Ngoài vụ án này thì hai đối tượng trên còn gây ra 7 vụ cướp với thủ đoạn tương tự.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thành Lâm bản án 18 năm.
chín tháng tù, bị cáo Võ Thành Đô bản án 17 năm 7 tháng tù.
Cuộc chiến phòng chống tội phạm ma túy luôn cam go phức tạp bởi mỗi lần chúng ta đấu tranh triệt phá những băng nhóm, đường dây tàng trữ, sử dụng và cả sản xuất ma túy thì chúng lại biến đổi tinh vi hơn, phức tạp hơn và có chiều sâu hơn.
Thực tiễn đấu tranh đã cho thấy hiện nay tội phạm ma túy ngoài hoạt động lén lút thì chúng còn công khai hoạt động bằng cách núp dưới vỏ bọc là các doanh nghiệp làm ăn hợp pháp.
Nhà kho của công ty xuất nhập khẩu Đồng An Viên tại huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum.
Theo giấy phép đăng ký kinh doanh, công ty này sản xuất phân bón và hợp chất nitơ, sản xuất đồ gỗ xây dựng và nhiều mặt hàng nông sản khác.
Tuy nhiên, trên thực tế kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ hàng trăm lít dung dịch, khoảng 13 tấn hóa chất, tiền chất và khoảng 20 tấn máy móc thiết bị sản xuất trái phép tiền chất ma túy do những đối tượng người Trung Quốc trực tiếp điều chế ma túy.
Lợi dụng chính sách xuất nhập khẩu thông thoáng.
Liên quan đến bà Phan Thị Minh Châu xin báo về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang, số điện thoại 0918 727 938, gặp điều tra viên Lê Thị Kim Thoa để cung cấp thông tin. Thưa quý vị và các bạn, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an đưa công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh là công an xã, chủ động làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự từ cơ sở.
Bước đầu triển khai thì cho đến tháng 4 năm 2019, Công an thành phố Hà Nội đã bố trí công an chính quy tại 23 xã của 13 huyện.
Và hiện nay, đội ngũ công an xã lại có thêm một nhiệm vụ nữa, đó là thực hiện chức năng quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Và đây là một giải pháp cụ thể được đưa ra nhằm tăng cường hiệu quả công tác hướng dẫn kiểm tra.
Chủ động phát hiện, phòng ngừa các vi phạm có liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Tháng 4 năm 2019, 9 cán bộ chiến sĩ của công an huyện Thường Tín được điều động đảm nhiệm các chức danh công an xã Duyên Thái.
Đây là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự. Đồng thời, tập trung hàng trăm cơ sở xen kẹt trong các khu dân cư.
Các hộ sản xuất làng nghề truyền thống, thủ công mỹ nghệ tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Ngay sau khi được tăng cường xuống địa bàn.
Các cán bộ chiến sĩ đã bắt tay ngay vào công tác nắm tình hình.
Chủ động rà soát việc thực hiện các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy tại các khu cụm làng nghề.
Đây là cơ sở quan trọng để đưa ra những biện pháp cụ thể, sát thực tế.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác hướng dẫn, kiểm tra và phòng ngừa.
Đối với lực lượng công an xã thì chúng tôi đã thực hiện công tác điều tra cơ bản.
Đối với toàn bộ là các hộ dân, đặc biệt là các hộ mà có xen lẫn sản xuất kinh doanh trong khu dân cư.
Có nguy cơ là liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Phối hợp với lực lượng phòng cháy cháy của huyện Thường Tín.
Tiến hành việc hướng dẫn, sau đó tuyên truyền.
Và khi mà phát hiện các trường hợp mà có sai phạm thì chúng tôi sẽ tổ chức kiểm tra và xử lý.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, lực lượng công an xã cũng đã trực tiếp tổ chức tuyên truyền.
Hướng dẫn công tác phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở hộ sản xuất kinh doanh trong các khu dân cư.
Nếu như trước đây.
Các hộ sản xuất cá thể quy mô nhỏ trong khu dân cư không thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Không có hồ sơ theo dõi.
Thì nay với việc kiện toàn lại lực lượng phòng cháy chữa cháy, tăng cường công an chính quy xuống xã.
Công an các địa phương đã có thể giả soát, nắm tình hình và triển khai nhiệm vụ quản lý tới tất cả các cơ sở, cụm dân cư.
Qua công tác tuyên truyền thì cũng đã góp phần và nâng cao được cái ý thức của người dân.
Trong cái vấn đề về công tác an toàn phòng cháy cháy.
Chúng tôi cũng đã tích cực tham mưu cho chính quyền của địa phương.
Để phối hợp các đơn vị phòng ban để thực hiện các chức năng về công tác quản lý nhà nước về công tác phòng cháy chữa cháy.
Mình sản xuất thì nó liên quan đến cái đồ mây tre dễ cháy này, rồi nguyên liệu dầu, xăng.
Cơ sở cũng là trang bị những cái thiết bị mà phòng cháy chữa cháy.
Trước tiên là không may một sự cố gì xảy ra.
Thì là bảo vệ chính cái tài sản.
Và tính mạng của mình trước.
Những năm trước đây, hầu như năm nào, các làng nghề truyền thống trên địa bàn huyện Thường Tín.
Cũng xảy ra cháy, gây thiệt hại lớn về tài sản và thương vong về người.
Tuy nhiên, với nhiều biện pháp được triển khai.
Trong đó chú trọng công tác phòng ngừa từ cơ sở.
Giao nhiệm vụ cho lực lượng công an xã chính quy.
Cán bộ phụ trách địa bàn thường xuyên tuyên truyền, hướng dẫn.
Kịp thời phát hiện các vi phạm thiếu sót tại các hộ sản xuất.
Đến nay, số vụ cháy trên địa bàn được kéo giảm đáng kể.
Đặc biệt là không xảy ra cháy lớn tại các làng nghề.
Theo báo cáo của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Từ đầu năm đến nay, cả nước đã ghi nhận 38 ca tử vong do sốt xuất huyết.
Theo Cục Y tế Dự phòng, số ca tử vong do sốt xuất huyết tập trung tại các tỉnh phía Nam.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh có 9 ca tử vong, hầu hết các bệnh nhân đều đến bệnh viện trễ.
Trước đây, bệnh sốt xuất huyết thường được cho là bệnh của trẻ em.
Tuy nhiên, những năm gần đây, số ca bệnh là người lớn tăng khá rõ.
Số người lớn sốt xuất huyết chiếm hơn 40% tổng số ca bệnh.
Hiện đang là cao điểm mùa dịch sốt xuất huyết.
Trong các tuần gần đây, số ca mắc tăng nhanh tại nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước.
Dự báo dịch bệnh sốt xuất huyết trong thời gian tới vẫn còn có thể diễn biến phức tạp.
Có nguy cơ gia tăng số mắc.
Để tình trạng bệnh dịch không diễn biến phức tạp.
Về phía người dân, Bộ Y tế khuyến cáo nên thực hiện các biện pháp nhằm phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Theo Cục Thống kê thành phố Hà Nội thì chỉ số giá tiêu dùng CPI của tháng 9 đã tăng nhẹ là 0,12% so với tháng trước.
Trên 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ chủ yếu có chỉ số tăng so với tháng trước.
Và 2 trên 11 nhóm có chỉ số giảm.
Trong đó nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống đã tăng.
0,5%, nhóm đồ uống và thuốc lá đã tăng 0,23.
Thiết bị và đồ dùng gia đình đã tăng 0,2.
Và tăng cao nhất là nhóm giáo dục với mức tăng là một.
Nhóm nhà ở, điện nước, chất đốt và vật liệu xây dựng đã giảm 0,4.
Do giá ga và giá dầu hỏa đã giảm.
Nhóm giao thông giảm 1,82% do giá xăng dầu được điều chỉnh giảm.
Thà các em trễ 1 đến 2 năm.
Để các em không phải chậm cả đời.
Với quan điểm đó, có những thầy cô giáo đã gạt đi tiêu chí thành tích.
Quyết tâm không để các em học sinh ngồi nhầm lớp.
Việc lưu ban là một năm, cũng có thể là 2 đến 3 năm.
Và điều này đòi hỏi ở thầy cô sự kiên nhẫn.
Cả việc áp dụng những biện pháp hết sức đặc biệt.
Câu chuyện tại trường tiểu học Võ Thị Sáu, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Toàn trường chỉ có hơn 800 học sinh.
nhưng năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Trường tiểu học Võ Thị Sáu.
Đã có 22 em lưu ban.
Trong đó 19 học sinh lớp 1.
Hai học sinh lớp 2.
Và một học sinh lớp 3.
Số học sinh lưu ban nhiều nhất trong một lớp là 7 em.
Nằm ở khối lớp 1.
Đa phần các em gặp phải những vấn đề về rối loạn về hành vi.
Cảm xúc, hạn chế về mức độ tiếp thu.
Ban đầu mình cũng rất là hoang mang.
Rất là áp lực vì sợ là không thể nào mà kèm cặp.
Hay là giúp các em.
Nói chung là cũng hơi áp lực vì quá tải.
Ngoài những cái 7 em học sinh Noban đó thì.
Còn những cái em học sinh mới chuyển mới tới nữa.
Em mới lên lớp 1 nữa là.
Nhưng mà sau khi mà nhập học á.
Làm việc với nhà trường cũng như là liên hệ với phụ huynh.
Thì nhiều phụ huynh họ cũng rất là phối hợp.
Họ phối hợp với mình để giáo dục các em.
Cùng với sự phối hợp của các bậc phụ huynh.
Giáo viên đã tăng cường hoạt động phụ đạo.
Kèm cặp cho các em vào những buổi giải lao ngoài giờ lên lớp.
Và thậm chí thầy cô giáo áp dụng cả những biện pháp hết sức đặc biệt.
Đây là phòng học lớp 3.
Nhưng trong lớp có một em được giáo viên dạy riêng cho chương trình lớp 2.
Và hồ sơ của em thì vẫn do một giáo viên lớp 2 quản lý.
Nghĩa là thực chất em vẫn là học sinh lớp 2.
Em gặp vấn đề về rối loạn hành vi cảm xúc.
Là một cái trường hợp rất là đặc biệt.
Ngay từ lớp 2 thì em đã có cái mong muốn và cái tư tưởng của em là khi nào cũng lên lớp.
Em rất là cố gắng trong học tập.
Tuy nhiên về mặt bài vở thì em chưa hoàn thành bài.
Và cái bài kiểm tra của mình em cũng không đạt.
Cho nên là em ở lại lớp 2.
Tuy nhiên về mặt tâm lý thì em luôn mong muốn là mình sẽ lên lớp.
Cho nên là em không chịu ngồi ở lớp 2.
Từ đầu năm thì em đã tìm theo cái lớp học cũ của mình là lớp 2 trên 5.
Và em sẽ đi vào lớp 3 trên 5.
Chính vì vậy cho nên là nhà trường và gia đình đã thỏa thuận với nhau là sẽ cho em ngồi ở lớp 3.
Tuy nhiên cái chương trình thì vẫn là theo học ở lớp 2.
Trong ngắn hạn thì nó giải quyết được vấn đề là đảm bảo ổn định tâm lý cho cháu.
Nhưng về lâu về dài thì chúng tôi cũng hy vọng sẽ tìm ra những biện pháp nó tốt hơn.
Mà nó không làm xáo trộn tâm lý cũng như là những tổn thương về tinh thần của cháu.
Thầy Nguyễn Thái Phong, hiệu trưởng trường tiểu học Võ Thị Sáu cho biết.
Nhà trường chỉ cho các em ở lại lớp sau những nỗ lực phụ đạo của giáo viên.
Nhưng kết quả kiểm tra cuối hè của các em vẫn không đạt.
Đây là điều không giáo viên nào mong muốn.
Thậm chí là một quyết định đau lòng.
Xét ở một góc độ khác, điều này tốt cho chính các em.
Nhìn nhận vấn đề này ở một góc độ nhân văn hơn.
Mình đánh giá rằng học sinh có thể chậm 1-2 năm.
Nhưng nếu chúng ta làm tốt ở cái khâu này thì học sinh không phải chậm cả một đời.
Và chính vì vậy mà nhà trường làm công tác động viên những giáo viên mà có học sinh học yếu.
Ngoài cái việc mà kèm cặp thêm ngoài giờ, hỗ trợ trong những cái giờ giải lao.
Thì bằng mọi biện pháp khác.
Để nâng cao chất lượng học sinh.
Nhưng học sinh vẫn không đạt được.
Thì các cô giáo bằng cái lương tâm của mình mạnh dạn cho học sinh.
Ở lại để các em tiếp tục củng cố cái kiến thức mà các em chưa đạt được.
Theo đó, ban giám hiệu trường tiểu học Võ Thị Sáu không đưa tiêu chí có học sinh lưu ban vào đánh giá thi đua của giáo viên.
Để các thầy cô không bị áp lực về mặt thành tích mà nhắm mắt cho các em ngồi nhầm lớp.
Có thể nói đó là những quyết định nhân văn và dũng cảm trong bối cảnh của ngành giáo dục hiện nay.
Thưa quý vị, bữa ăn của học sinh trong nhà trường là rất quan trọng.
Bởi đây là một trong hai bữa ăn chính trong ngày của trẻ.
Và ảnh hưởng tới sức khỏe, tâm sinh lý lẫn sự phát triển về sau của trẻ.
Để vừa đảm bảo được chế độ dinh dưỡng cho học sinh nhưng vẫn kiểm soát được an toàn thực phẩm.
Là câu chuyện đáng bàn trong các trường học hiện nay.
Thực tế là những vụ việc đáng tiếc có liên quan đến việc thực phẩm.
Không đảm bảo an toàn vệ sinh hoặc là bớt khẩu phần ăn trong trường học trong thời gian gần đây.
Đang gióng lên hồi chuông cảnh báo về việc buông lỏng giám sát an toàn bếp ăn tại trường học.
Cuối năm 2018, rất nhiều người tỏ ra hết sức bất bình trước vụ việc hàng loạt học sinh tại một trường mầm non tại Bắc Ninh bị nhiễm sán lợn.
Lý do đưa ra là có thể ăn phải thực phẩm bị nhiễm sán tại trường.
Tháng 4 năm 2019, gần 10 học sinh tại trường tiểu học Thanh Xuân Bắc bị đau bụng.
Do ăn bún tại trường.
18 tháng 9, một nữ phụ huynh có con học tại trường quốc tế Việt Úc, cơ sở Sa La, thành phố Hồ Chí Minh đăng tải một số bức ảnh về khẩu phần ăn của con tại trường và tố trường bớt xén khẩu phần ăn.
Trong khi đó, theo quy định của trường, tiền ăn đối với cấp 2 là 7.695.000 đồng trong 10 tuần, cấp 1 là 6.300.000 đồng trong 10 tuần.
Tính ra là từ 120.000 đến 140.000 đồng một ngày, gồm bữa sáng, trưa và bữa xế.
Ngay sau khi thông tin này được đăng tải, nhiều người tỏ ra hết sức bức xúc.
Liên quan đến thực phẩm trường học như là thực phẩm bẩn, thực phẩm nhiễm sán lợn và kể cả các trường quốc tế như báo chí đã đưa thì đã cắt bớt khẩu phần ăn của các con, nên là phụ huynh chúng tôi rất lo lắng.
Nhà trường thì trước hết tôi đánh giá là nhà trường Việt Úc cơ sở Thành phố Hồ Chí Minh phải là người chịu trách nhiệm đầu tiên, bởi vì rõ ràng là nhà trường là người quản lý chung liên quan đến người cung cấp cái nhà cung cấp sản phẩm.
Và liên quan đến cái chế biến ngay tại trường thì trường phải là người chịu trách nhiệm đầu tiên liên quan đến chất lượng sản phẩm cũng như cái số lượng suất ăn của các con.
Trước những bất an về chất lượng bữa ăn học đường, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã khuyến khích phụ huynh tham gia vào việc giám sát công tác đảm bảo an toàn thực phẩm tại các nhà trường.
Nhiều trường học trên địa bàn Hà Nội cũng đã tạo điều kiện để phụ huynh học sinh tham gia giám sát, quản lý bếp ăn.
Hà Nội là địa phương có quy mô giáo dục lớn nhất cả nước.
Với gần 2 triệu học sinh, trong đó hơn 1.600 trên tổng số khoảng 2.700 trường học tổ chức ăn bán trú.
Vì vậy, công tác đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm trong trường học là nhiệm vụ quan trọng, đòi hỏi sự giám sát sát sao hơn nữa của các cơ sở giáo dục cũng như phụ huynh học sinh.
Ngoài việc quan tâm đến việc giáo dục cho các con về tri thức, tôi còn quan tâm đến việc là nhà trường giáo dục cho các con các kỹ năng và các phẩm chất đạo đức.
Bên cạnh đó thì tôi cũng rất quan tâm đến vệ sinh an toàn thực phẩm của các con.
Vì hàng ngày các con ở nhà trường từ sáng cho đến tối, ra trường chúng tôi đặt hoàn toàn niềm tin vào nhà trường.
Tại trường tiểu học Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, việc giám sát thực hiện từ khâu nhận thực phẩm tươi sống vào mỗi buổi sáng, nguồn gốc, xuất xứ, nhãn mác của thực phẩm đều ghi rõ ràng.
Mỗi ngày bếp ăn chế biến hơn 1.000 suất ăn trưa cho học sinh.
Nhà trường đã phối hợp cùng phụ huynh trong việc giám sát giao nhận thực phẩm hàng ngày cả về khối lượng và chất lượng.
Từ ngày tôi kiểm tra rồi là chưa có một buổi nào là có cái thịt đông lạnh hoặc thịt gì, toàn tươi sống từ công ty sản xuất theo dây chuyền.
Cái thứ hai nữa là về rau sạch thì cũng là rau sạch 100%.
Cái thứ ba nữa thì là tôi cũng hay để ý và kiểm tra cái khâu mà vệ sinh của bếp ăn.
Ví dụ sáng sớm tôi đến là tôi hay để ý các cái chú trưởng bếp đấy là chú rất là cẩn thận.
Hôm nào cũng đổ nước sôi vào chảo xong là đun sôi sáng đi.
Đổ rất là sạch sẽ. Thành phần ở đây thì gồm có đại diện ban giám hiệu, đại diện.
Một đồng chí nhân viên y tế và một đồng chí làm công tác trong bán trú. Bên cạnh đó thì nhà trường.
Có một cái thành phần giám sát cùng, đó là đại diện của phụ huynh học sinh nhà trường.
Nhà trường sẽ giám sát ở ba khâu. Thứ nhất là thực phẩm tươi sống, thứ hai là khâu sơ chế và chế biến.
Việc xây dựng thực đơn theo mùa cho trẻ sao cho vừa ngon miệng, vừa đảm bảo dinh dưỡng được nhà trường.
Đặc biệt chú ý. Bên cạnh đó, trường cũng thường xuyên tuyên truyền, kiểm tra kiến thức an toàn vệ.
Sinh thực phẩm đối với nhân viên nhà bếp, ký cam kết với công ty cung ứng thực phẩm uy tín, đầy đủ.
Tư cách pháp nhân, có cam kết về chất lượng sản phẩm khi đưa vào trường học. Tiêu chí nhà trường.
Chọn là công ty là phải trước tiên là phải cái hồ sơ phải đầy đủ về mặt pháp lý. Thứ hai, nhà.
Trường cũng phải giám sát, kiểm soát cái việc là công ty nhập các nguồn thực phẩm ở những công.
Ty cũng phải đầy đủ cái hồ sơ về mặt pháp lý và có sự kiểm soát thường xuyên. Để đảm bảo an toàn.
Vệ sinh thực phẩm trong trường học, bên cạnh trách nhiệm chính của nhà trường mà hiệu trưởng là người.
Đứng đầu thì các phòng giáo dục và đào tạo.
Như cấp chính quyền cần làm tốt hơn nữa nhiệm vụ quản lý, giám sát. Đặc biệt, các nhà trường cần tạo.
Điều kiện tối đa để phát huy vai trò giám sát của phụ huynh. Có như vậy, bữa ăn của trẻ mới được đảm bảo.
Vâng, theo các chuyên gia dinh dưỡng thì vấn đề dinh dưỡng hợp lý sẽ rất quan trọng đối với sự tăng.
Trưởng và kiểm soát sức khỏe, bệnh tật trong chu kỳ vòng đời. Bữa ăn học đường chiếm một phần quan.
Trọng trong khẩu phần ăn thực tế hàng ngày của trẻ. Thế nhưng quan trọng trên hết vẫn phải là đảm bảo vệ.
Sinh an toàn thực phẩm.
Cái bữa ăn mà để đầy đủ cung cấp dinh dưỡng thì thứ nhất là phải gồm các món, thứ nhất là cơm.
Có thể có hôm các con không ăn cơm thì có thể ăn mì, ăn bún, ăn phở, tức là cái nhóm cung cấp.
Chất bột thì chắc chắn là phải có rồi này. Mà ở cái lứa tuổi tiểu học thì mỗi một bữa thì tối thiểu các cháu.
Phải được đầy một bát cơm hoặc là không trung bình là hai lưng bát. Đấy. Cái thứ hai nữa là cái món thứ.
Hai là cái món mặn, món mặn ở đây là cung cấp chất đạm thì cũng bao gồm có thể thịt này, cá này, tôm.
Trứng này, cái thứ vân vân. Ba nữa là cái món canh, rồi cái món nữa là cái món xào. Món xào ở đây có thể các.
Loại rau xào, các loại rau củ quả xào, đỗ xào, giá xào, các loại rau xào đấy. Và cái món nữa là.
Bữa ăn là các con thường là phải có tráng miệng này, thế rồi là có thể bây giờ là cái thiếu vi chất.
Dinh dưỡng của các cháu gặp rất là nhiều, cho nên là cần phải bổ sung thêm các sản phẩm sữa và chế.
Phẩm từ sữa chỉ cần khoảng 30-40 nghìn thôi, người ta cũng đã thể đảm bảo được đủ những cái chất dinh dưỡng.
Như tôi vừa nói.
Tôi nghĩ là cái điều quan trọng nhất vẫn phải là vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm. Bởi vì là chúng.
Dù chúng ta có cho con ăn đầy, cho các cháu ăn đầy đủ nhưng mà cái thực phẩm cung cấp nó không.
An toàn thì sẽ ảnh hưởng rất nhiều, bởi vì là khi mà ăn cái thực phẩm mà nó bị ôi thiu hoặc ô nhiễm.
Hoặc là nhiễm hóa chất bảo vệ thực vật các thứ vân vân thì chắc chắn là ví dụ như là nhiễm nhiều thì.
Các cháu có thể bị ngộ độc cấp tính. Thế nhưng mà cứ nhiễm ít một lâu dài thì cũng ảnh hưởng đến sức.
Khỏe của các cháu sau này. Chúng ta lựa chọn những cái nhà cung cấp có uy tín để chúng ta mua.
Chúng ta quan sát bằng cảm quan, chúng ta phải truy xuất cái nguồn gốc mà người ta, cái nơi.
Cung cấp cái thực phẩm cho nhà trường, đấy cũng phải là những cái nơi an toàn mà phụ huynh có quyền.
Chỉ định cho nhà trường phải lựa chọn lấy ở những cái thực phẩm ở những cái cơ quan nào cung cấp.
Nghĩ rất là quan trọng. Cẩn thận hơn nữa thì thỉnh thoảng chúng ta có thể lấy mẫu để chúng ta kiểm tra.
Thưa quý vị, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Bình Dương vừa phát hiện bắt giữ lô túi xách giả các.
Nhãn hiệu nổi tiếng tại một hộ kinh doanh trên địa bàn. Theo đó, ngày 27 tháng 9, đội quản lý thị trường.
Số 5 thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương phối hợp cùng lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính.
Cơ sở kinh doanh của ông Nguyễn Tiến Ngọc trên đường Chiêu Liêu, phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An.
Tỉnh Bình Dương. Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện 5 thùng với số lượng lớn hàng túi xách nghi.
Giả nhãn hiệu nổi tiếng Hermes, Bigro, Jack K. Quá trình làm việc, chủ cơ sở không chứng.
Minh được giấy tờ, nguồn gốc xuất xứ của lô hàng trên, toàn bộ đã bị niêm phong, tịch thu để điều tra xử lý theo quy định. Khoảng 15 giờ chiều qua tại giao lộ.
Quốc lộ 1 Ao Đôi, quận Bình Tân, tp Hcm xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe tải và xe đạp khiến người đàn ông lượm ve chai bị tử vong. Thời điểm trên, xe tải biển số 50.
D 21040 chạy trên đường Ao Đôi hướng từ Mã Lò về quốc lộ 1.
Khi ôm cua để ra đường lớn thì tông vào người đàn ông đang đi xe đạp lụm ve chai. Tai nạn đã.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ. Quá trình xử lý hiện trường đã khiến giao thông qua khu vực ùn.
Tắc nghiêm trọng. Thời gian qua, không ít người dân bất chấp nguy hiểm chạy xe trên quốc lộ để lượm.
Ve chai hoặc bán nước cho các tài xế. Mặc dù chính quyền đã tuyên truyền và nhắc nhở, song nhiều.
Người vẫn coi thường tính mạng của bản thân mình. Vụ tai nạn là lời cảnh báo trước tình trạng người.
Dân lụm ve chai trên quốc lộ bất chấp nguy hiểm. Chiều ngày 27 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội nạn nhân.
Chất độc da cam dioxin tp hcm đã tổ chức đại hội đại biểu lần thứ tư nhiệm kỳ.
Tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 5.000 hội viên, 15 trên 24 quận huyện thành lập hội, đạt 62.
Trên 322 xã phường có chi hội nạn nhân, đạt 46,27%, tăng thêm 5 tổ chức hội và 49 chi hội.
Xã phường so với nhiệm kỳ trước.
Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tp hcm đã vận động được 6 tỷ 937 triệu đồng, gồm số tiền.
Về hiện vật để chăm lo và giúp đỡ nạn nhân chất độc da cam thông qua các chương trình như trợ vốn.
Học bổng, trợ cấp khó khăn, chống dột sửa chữa nhà, khám chữa bệnh phẫu thuật miễn phí.
Cấp xe lăn tặng quà nhân dịp lễ Tết cho hơn 3.500 nạn nhân trong một năm.
Với những đóng góp ấy, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tp Hcm được Trung ương Hội tặng.
Kỷ niệm chương bằng khen cho các tập thể cá nhân.
Ủy ban nhân dân tp Hcm tặng 14 bằng khen cho tập thể cá nhân trao tặng cờ thi đua truyền thống cho hai tập thể.
Nhiệm kỳ tới hội phấn đấu có 80% các quận huyện đủ điều kiện thành lập hội và 70% phường phát triển.
Chi hội thêm 500 hội viên, hoàn thành xây dựng nhà nuôi dưỡng chăm sóc và dạy nghề làng cam.
Và đảm bảo 100% cho các hội viên được hỗ trợ xây mới sửa chữa nhà vay vốn không lãi.
Trợ cấp khó khăn, trao học bổng cho các cháu nạn nhân nhân dịp lễ Tết.
Kính thưa quý vị, một khảo sát mới nhất cho biết là sông Sài Gòn Đồng Nai có hàm lượng ammonia.
Vi sinh mangan và các chất ô nhiễm ngày càng cao.
Tuy nhiên thì nghịch lý lại là thành phố Hồ Chí Minh thì mỗi ngày vẫn phải dùng hơn 1 triệu mét khối nước từ nguồn này.
Cụ thể, 94% nguồn nước thô tại tp hcm đang khai thác là từ hệ thống sông Sài Gòn Đồng Nai.
Tuy nhiên, thành phố nằm cuối lưu vực nên không thể kiểm soát vấn đề nguồn nước đang ô nhiễm nặng.
Theo các sở ngành của thành phố, dù cơ quan quản lý đã tăng cường nhiều giải pháp bảo vệ nguồn nước.
Nhưng chất lượng nước mặt sông Đồng Nai, đặc biệt là sông Sài Gòn ô nhiễm vi sinh rất nghiêm trọng và ô nhiễm dầu mỡ nhẹ.
Các chỉ tiêu như ammonia, hữu cơ vi sinh, mangan ngày càng tăng.
Ngoài ra, nguồn nước sông đang chịu tác động lớn bởi đặc tính thời tiết, thủy văn và ảnh hưởng bởi biến đổi khí hậu.
Dẫn đến nguy cơ xâm nhập mặn và thiếu nước vào mùa khô.
Hồi năm 2010, 2016, một số nhà máy nước như Bình An, Tân Hiệp phải tạm ngừng lấy nước thô trong một số thời điểm.
Ngoài việc nguồn nước thô bị ô nhiễm, tình trạng khai thác nước ngầm quá mức cũng được báo động là gây mất cân bằng nước.
Nhiều nơi mực nước hạ thấp vượt quá mức cho phép, chất lượng nước không đạt chuẩn và xâm nhập mặn gia tăng.
Trong khi đó, tình trạng bê tông hóa, san lấp kênh rạch của quá trình đô thị hóa làm hạn chế khả năng bổ cập tự nhiên cho các tầng nước ngầm.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đề nghị tìm giải pháp cho nguồn nước khô để đảm bảo an ninh nguồn nước.
Xây các bể chứa nước sạch lớn trên mạng lưới đường ống cấp nước để điều tiết và dự phòng khi có sự cố, giảm tỷ lệ thất thoát nước sạch.
Dùng túi ni lông tự hủy đựng thuốc, ly giấy thay phim bằng đĩa CD để giảm thiểu tác hại đến môi trường là cách mà nhiều bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai nhằm hạn chế rác thải nhựa.
Với khoảng 60.000 bệnh nhân đến khám và điều trị mỗi tháng, lượng rác thải y tế, rác thải sinh hoạt mỗi ngày tại bệnh viện Tai Mũi Họng rất lớn.
Trước thực tế này, từ nhiều năm nay, bệnh viện đã có nhiều phương án thay thế các loại rác thải nhựa bằng những vật dụng thân thiện hơn với môi trường.
Bên cạnh đó, nhằm nâng cao ý thức của y bác sĩ, mỗi năm bệnh viện đều phát động các khoa phòng ký cam kết giảm thiểu rác thải nhựa, lan truyền rộng rãi thông điệp bảo vệ môi trường.
trước thực tế này bệnh viện đã có nhiều phương án thay thế các loại rác thải nhựa bằng những vật dụng thân thiện hơn với môi trường
trước thực tế này bệnh viện đã có nhiều phương án thay thế các loại rác thải nhựa bằng những vật dụng thân thiện hơn với môi trường
Chúng tôi cũng cùng với tất cả các cơ quan khác để vận động để từ từ giảm chất thải nhựa này.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi mỗi ngày tiếp nhận từ 4.000 đến 6.000 bệnh nhân đến khám ngoại trú.
Việc cam kết giảm thiểu rác thải cũng là hoạt động.
Mà ban giám đốc bệnh viện yêu cầu thực hiện nghiêm đối với nhân viên y tế.
Không chỉ túi đựng thuốc, các hộp nhựa, hộp xốp đựng thức ăn nhanh.
Cũng biến mất tại các bệnh viện.
Giúp thay đổi nhận thức của đội ngũ nhân viên y tế lẫn người bệnh.
Đối với bệnh viện chúng tôi nó có những khó khăn là vì bệnh viện là có 4.000 nhân viên, khoảng 4.000 nhân viên.
Trong nhân viên bệnh viện thì cái sự mà tuyên truyền của mình và cái ý thức của nhân viên thì tương đối là tốt.
Và tuyên truyền cũng tương đối thuận lợi.
Nhưng mà bên cạnh đó, bệnh viện một ngày là có trung bình là 3.000 bệnh nhân điều trị nội trú.
Và từ 5 cho tới 7 ngàn người bệnh ngoại trú.
Và trong số lượng thân nhân bệnh nhân.
Và kể cả bệnh nhân thì cái nhận thức về tác hại của rác thải nhựa chưa có đồng đều.
Hiện cả nước có hơn 13 cơ sở y tế.
Mỗi năm điều trị cho hơn 150 triệu lượt người.
Và khoảng hơn 300 triệu lượt khám ngoại trú.
Trung bình thải ra môi trường khoảng 22 tấn rác thải nhựa.
Trong khi đó, việc thay đổi nhận thức, hình thành thói quen cho nhân viên y tế, bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Về thay thế sản phẩm nhựa dùng một lần.
Hạn chế việc phát sinh chất thải nhựa là một quá trình.
Và cũng mới chỉ bước đầu được thực hiện tại một số cơ sở y tế.